Trung tâm Văn hóa Ấn Độ tại Hà Nội vừa tổ chức lễ hội ánh sáng truyền thống Ấn Độ.
Đây là dịp để người dân Việt Nam khám phá về những nét văn hóa, phong tục tập quán độc đáo của đất nước Ấn Độ.
Diwali trong tiếng Ấn Độ nghĩa là dòng ánh sáng, nên lễ hội Diwali còn được gọi là lễ hội ánh sáng.
Đây cũng là một lễ hội tượng trưng cho những khởi đầu mới và chiến thắng của cái tốt trước cái xấu.
Của ánh sáng trước bóng tối, lễ hội đã thu hút được sự quan tâm đông đảo người dân Việt Nam.
Tôi đã từng có cơ hội là đến nước Ấn Độ và cũng từng được thử những cái trang phục truyền thống.
Cũng như là được tham quan những cái địa chỉ văn hóa rất là đặc sắc tại Ấn Độ.
Và khi mà có cái lễ hội này, khi biết tin có cái lễ hội này tôi đã đăng ký tham gia.
Tôi biết là ở đây có được mặc trang phục truyền thống, thử những món ăn và những cái lễ hội.
Tham gia những cái hội ánh sáng rất là đặc sắc và vì thế là một năm trước thì đúng cái thời điểm này này thì tôi được đến nước Ấn Độ và bây giờ thì coi như là một cơ hội để nhắc lại cái kỷ niệm đấy.
Tại lễ hội, khách tham quan sẽ được chiêm ngưỡng và mặc thử những bộ trang phục sari truyền thống của Ấn Độ.
Đặc biệt đồ trang sức, đồ lưu niệm đã thu hút được nhiều người xem và mua làm kỷ niệm.
Ngoài ra, các bạn trẻ còn được trải nghiệm nghệ thuật xăm truyền thống henna.
Và thưởng thức các món ăn độc đáo từ đất nước có số dân đứng thứ hai thế giới này.
Em biết được là lễ hội Diwali là lễ hội lớn nhất được tổ chức hàng năm tại Ấn Độ.
Hôm nay em cảm thấy rất may mắn khi mà biết được lần năm nay Đại sứ quán Ấn Độ đã tổ chức sự kiện này.
Để cho mọi người có thể đến và trải nghiệm văn hóa của Ấn Độ.
Khi đến đây thì em đã đi được một số nơi, ví dụ như là khu vẽ henna, khu thay quần áo và khu ẩm thực.
Thì em thấy là so với trải nghiệm em đã đi trước đây.
Thì em thấy hoàn toàn giống và có phần rực rỡ hơn, các nét văn hóa được thể hiện đặc trưng hơn.
Qua đó em thấy là sẽ làm phong phú hơn kiến thức của em về Ấn Độ.
Gắn kết, hiểu biết và ủng hộ lẫn nhau trong nhiều vấn đề khu vực và quốc tế.
Hợp tác tốt tại các diễn đàn đa phương.